Những chiếc loa phường là cách truyền tải thông tin tới nhân dân vô cùng quan trọng, đặc biệt là trong thời kỳ đất nước còn chiến tranh.
Nhưng ngày nay, trong thời đại bùng nổ thông tin và sự phát triển đa dạng của các loại hình báo chí, nhiều người cho rằng loa phường đã hoàn thành sứ mệnh của nó.
Mới đây, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã có ý kiến về việc rà soát và có thể xóa bỏ những chiếc loa phường không còn hiệu quả.
Thì câu chuyện giữ hay bỏ loa phường là chủ đề được dư luận và nhiều người dân thủ đô quan tâm.
Âm thanh đều đặn ngày hai lần, mỗi lần nửa tiếng vào sáng sớm và cuối giờ chiều. Đó chính là chiếc loa phường.
Loa phường được xem là một nét văn hóa bởi nó gắn bó với người dân từ hơn nửa thế kỷ nay.
Những chiếc loa phường đầu tiên có mặt tại Hà Nội sau ngày giải phóng thủ đô.
Thời kỳ đó, loa phường thông tin về tình hình thời sự, thông báo chế độ tem phiếu.
Lương thực. Trong kháng chiến chống Mỹ, loa phường còn có chức năng cảnh báo về máy bay địch. Đồng bào chú ý.
Sau khi máy bay Mỹ rút thì phát thanh viên lại báo an để nhân dân rời hầm tiếp tục công việc.
Trải qua hàng chục năm, ngày nay những thông tin hàng ngày loa phường thông báo.
Đó là ngày lĩnh lương hưu, tiêm chủng, lịch cắt điện, cắt nước.
Hay đọc tiểu sử ứng cử viên trong mỗi lần bầu cử.
Và rất nhiều thông tin gắn liền với xã phường đó. Phường mình thì là tuyên truyền về loa đài rất là nhiều để nghiên cứu về cái lịch sử, về cái tiểu sử của từng đại biểu một. Chúng tôi là những người dân là chúng tôi rất là phấn khởi vì là không những chúng tôi được nghe mà mọi người.
Tuy nhiên, dường như giờ đây, loa phường không còn nhiều tác dụng tích cực như xưa.
Và nó không còn phù hợp với xu thế hiện nay.
Khi mà công nghệ thông tin ngày càng phát triển.
Theo như lời phát biểu của ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tại hội nghị tổng kết của ngành thông tin và truyền thông Hà Nội.
Thì loa phường đã hoàn thành sứ mệnh.
chúng ta đã có rất nhiều thiết bị cuối
Bao cấp chúng ta rất có tác dụng. Nhưng với một thời đại công nghệ thông tin internet như thế này, chúng ta đang có rất nhiều thiết bị cuối và tới đây chúng ta dùng rất nhiều thiết bị cuối để chúng ta phục vụ.
Phát cho các gia đình các thông tin từ nào không khí cho đến quan trắc về không khí, quan trắc về nguồn nước.

Thế rồi những nơi úng ngập, thế rồi các thông tin của thành phố liên quan đến quản lý điện, nước.
Cái trả tiền điện nước thiết bị thông minh này. Thế liệu.
Cái loa này nó còn phù hợp không?
Và nếu quả nó không còn hiệu quả thì mạnh dạn đề xuất bỏ đi.
Tôi chỉ nói các đồng chí.
Và bắt đầu ứng dụng thí điểm thiết bị muối thông minh cho các gia đình.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận được nhiều luồng ý kiến của người dân và chuyên gia.
Bây giờ anh bỏ cái loa phường đi.
Thì làm sao có những các cái thông tin giữa chính quyền với lại nhân dân.
Làm sao mà đến từng người một để thông báo được.
Mà nhất là cái hệ thống chính trị của mình là phải dựa vào dân là chính.
Cho nên theo tôi nên vẫn duy trì cái loa phường.
Chỉ có cách thức mở nào cho nó to vừa phải thôi.
Để cho người dân ở gần những cái loa đó.
Người ta không thể bị ức chế hoặc là bị xáo trộn cái cuộc sống vì cái tiếng loa ấy.
Em ở chung cư như này không có loa phường ạ, nhưng mà em như em thấy.
Thì ở cái khu phố cổ này.
Thì cái mật độ xe đi lại cũng khá là nhiều, mình không thể nghe được cái tiếng loa phường.
Cho nên là bỏ đi thì cũng không có gì.
Mình có thể có một cái bảng tin chung của xóm hoặc là mình có thể.
Có cái trang Facebook.
Vâng, bởi vì hầu như ai cũng dùng Facebook mà.
Thường thường ngày xưa khi mà mình còn nhỏ thì sáng sớm là thay vì mẹ gọi, bà gọi.
Thì mình thức dậy bởi vì tiếng loa phường.
Với lại ngày xưa khi mà điều kiện kinh tế nó chưa có nhiều lắm á.
TV chưa có.
Thì thường là những cái thông tin mà mình nghe được cập nhật bởi loa phường.
Cho nên là bây giờ thì loa phường nó không có được phổ biến giống như ngày xưa nữa.
Nó vẫn là một cái gì đó rất là hoài niệm cho mình, cho nên là nếu như bây giờ bỏ đi thì cảm thấy rất là tiếc.
Cá nhân tôi thì tôi cho rằng là đã đến lúc phải xem xét.
Để bỏ loa phường.
Bởi vì nếu cả một cái hệ thống loa phường.
Thì nó không cần thiết.
Có thể nói như vậy.
Bởi vì bây giờ là thông tin của chúng ta.
Từ báo chí.
Các loại hình báo chí.
Từ báo nói, báo hình.
Rồi là báo viết.
Cho đến bây giờ thì lại còn là báo điện tử.
Thế rồi các thông tin khác nữa.
Nếu chúng ta.
Thực hiện tốt.
Thì cũng đủ cung cấp.
Cho người dân.
Cũng như ở trong toàn thành phố.
Thế nhưng mà cũng phải nói ngay rằng là.
Bỏ ngay cái loa phường ấy.
Thì thế nào cũng có cái này thiếu, cái kia thiếu.
Bởi vì cái nhu cầu của loa phường nó cũng có những cái đáp ứng nhất định.
Của nó chứ không phải là không có đáp ứng được một tí nào cả.
Vậy thì nếu mà bỏ loa phường.
Thì phải nghĩ ngay.
Đến cái việc.
Làm thế nào để bù đắp những cái thông tin.
Thì phải làm sao để đáp ứng được cái thông tin.
Một cái khối dân cư.
Của một cái phường, của một xã cụ thể nào đó.
Hiện nay, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội.
Đang lên kế hoạch phối hợp với các quận, huyện, thị xã.
Tiến hành rà soát về số lượng nhân lực, kinh phí đang vận hành hệ thống loa phường xã.
Đồng thời triển khai lấy ý kiến của người dân.
Về việc bỏ hay giữ loa phường.
Và sẽ báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trong quý I năm 2020.